Sáng ngày 4 tháng 6, Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Phùng Đức Tiến đã chủ trì họp với đại diện 35 tỉnh thành và các bộ ngành liên quan để thống nhất cách thức và mức hỗ trợ người dân, doanh nghiệp có lợn bị bệnh dịch tả lợn châu Phi buộc phải tiêu hủy.
Theo Cục Thú y, tính đến ngày 3 tháng 6 năm 2019, dịch tả lợn châu Phi đã xảy ra tại 52 tỉnh thành trên cả nước.
Tổng số lợn bị bệnh buộc phải tiêu hủy là hơn 2,2 triệu con với trọng lượng gần 130.000 tấn, thiệt hại ước tính khoảng 3.600 tỷ đồng, bao gồm chi phí hỗ trợ lợn tiêu hủy, mua hóa chất sát trùng.